Thế và nó sẽ tiến triển, thông thường nó sẽ gây đến ung thư từ cái lứa tuổi 20 tuổi.
Có thể gây ung thư đại trực tràng rất là sớm như vậy.
Và thường đến 40 tuổi là 100% là sẽ ung thư đại trực tràng.
Thế và cái này nó là một cái di truyền trội do đột biến cái gen gọi là cái gen APC.
Chúng ta thường mà có tính chất như vậy đã phát hiện ra.
Thì những cái thế hệ sau ấy, thì phải nội soi kiểm tra thường xuyên.
Và phải cắt cả cái đại trực tràng đi để phòng.
Phòng cái nguy cơ ung thư đại trực tràng.
Một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Tùy theo loại tế bào ung thư và giai đoạn bệnh.
Bác sĩ sẽ chỉ định hoặc là đơn trị.
Hoặc kết hợp các phương pháp điều trị với nhau để đạt hiệu quả cao nhất.
Tại khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Kế hoạch điều trị luôn bảo đảm phù hợp với từng cá thể bệnh nhân.
Dựa trên việc cập nhật các hướng dẫn điều trị mới nhất trên thế giới.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ, dược sĩ lâm sàng.
Có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực.
Điều trị ung thư.
Với hệ thống cơ sở hạ tầng hiện đại.
Máy móc tầm soát và chẩn đoán tiên tiến.
Khoa Ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Còn triển khai các gói khám sàng lọc.
Tầm soát phát hiện sớm ung thư đại tràng.
Giúp việc điều trị đạt hiệu quả cao nhất.
Đồng thời tiết kiệm chi phí.
Giảm bớt gánh nặng về kinh tế cho người bệnh.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Người trên 40 tuổi.
hoặc người có những yếu tố nguy cơ.
Cần thăm khám sức khỏe định kỳ.
Để phát hiện sớm bệnh lý.
Và có biện pháp điều trị bệnh tối ưu.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi.
Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.